Đánh giá. Đại diện Hải quan Lạng Sơn cũng kiến nghị chính phủ sớm tổ chức hội đàm cấp cao với Trung Quốc.
Để tạo điều kiện thông quan hàng hóa, bởi các hội đàm cấp thấp đã diễn ra nhưng chưa hiệu quả.
Trước mắt, Hải quan Nam Ninh Trung Quốc sẽ hội đàm với Hải quan Lạng Sơn Cao Bằng.
Vì các cửa khẩu phụ đóng cửa từ đầu năm 2021 càng gây áp lực lớn lên hai cửa khẩu chủ lực là Hữu Nghị và Tân Thanh.
Vì vậy, đại diện Cục Hải quan Lạng Sơn đề nghị các doanh nghiệp đưa hàng hóa phải bảo quản lạnh.
Gửi tại các kho lạnh ở cửa khẩu để bảo quản, tránh bị hư hỏng, chuyển hàng hóa sang các cửa khẩu của địa phương khác để xuất khẩu.
Bên cạnh đó, có thể vận chuyển hàng hóa về nội địa để tiêu thụ tại thị trường trong nước hoặc đưa về bảo quản tại các kho của doanh nghiệp.
Phó Cục trưởng Hải quan Lạng Sơn nhấn mạnh, từ nay đến Tết Nguyên đán âm lịch.
Việc thông quan hàng hóa chở bằng xe lạnh sẽ tiếp tục khó khăn.
Nên các địa phương doanh nghiệp cần có biện pháp điều tiết hàng hóa ngay từ đầu nguồn, giảm bớt hàng hóa đưa lên cửa khẩu trong lúc này.
Nhằm tránh thiệt hại về kinh tế cho người nông dân, doanh nghiệp, ảnh hưởng đến hoạt động thông quan hàng hóa khác.
Thời gian qua, các biện pháp kiểm soát nhập khẩu gắn với yêu cầu điều kiện trong phòng chống dịch COVID-19 của Trung Quốc.
Đã ảnh hưởng trực tiếp tới hoạt động xuất nhập khẩu tại các cửa khẩu khu vực phía Bắc, dẫn tới tình trạng ùn ứ xe container.
Về nguyên nhân chủ quan, theo Bộ Công Thương, đây là những điểm yếu, cố hữu của sản xuất và xuất khẩu nông sản của ta trong thời gian qua.
Đó là sản xuất nông nghiệp không theo tín hiệu, nhu cầu thị trường, xuất khẩu chủ yếu theo hình thức trao đổi cư dân, tiểu ngạch, không xuất khẩu chính ngạch vào Trung Quốc.
Mặc dù các bộ địa phương biên giới liên tục có các khuyến cáo về tình hình ùn tắc tại các khu vực cửa khẩu.
Nhưng các thương nhân vẫn tiếp tục đưa hàng lên cửa khẩu, dẫn đến tình trạng ung ắc ngày càng nghiêm trọng hơn.
Trước tình hình trên, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành trước mắt yêu cầu các bộ Ngoại giao, Công thương và cơ quan và địa phương biên giới làm việc.
Phối hợp chặt chẽ hơn nữa với các bộ ngành địa phương của Trung Quốc để tạo điều kiện thuận lợi hơn cho công tác thông quan hàng hóa của cả hai nước đang ùn tắc tại cửa khẩu.
Trong đó ưu tiên cho các hàng nhập khẩu phục vụ sản xuất trong nước và các xe hàng container đang ủng ứ.
Phó Thủ tướng giao cho Ủy ban nhân dân các địa phương có hàng hóa ùn tắc tại cửa khẩu, thông báo rộng rãi cho các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp và người dân biết về tình hình thông quan.
Xác định rõ số lượng phương tiện có thể được vận tải hàng hóa lên cửa khẩu mỗi ngày và kiểm soát chặt chẽ, bảo đảm không ùn tắc tại cửa khẩu.
Đặc biệt, các địa phương cần hướng dẫn, hỗ trợ người dân và doanh nghiệp chuyển đổi sản xuất theo hướng hàng hóa gắn với thị trường.
Đảm bảo tuân thủ chặt chẽ các tiêu chuẩn, quy chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm, truy xuất nguồn gốc hàng hóa. Tập trung mở rộng thị trường.
Giảm bớt phụ thuộc vào thị trường truyền thống, hạn chế tiến tới chấm dứt hoạt động thương mại đường mòn, lối mở, đầu tư hệ thống cơ sở vật chất, hạ tầng, logistics, đảm bảo quản lý hàng hóa.
Việc ách tắc cửa khẩu không chỉ là bài toán khó đối với doanh nghiệp, nhà sản xuất, mà trong bối cảnh hiện nay khi dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Hàng nghìn xe tải ùn ứ ảnh hưởng tới công tác phòng chống dịch tại tỉnh biên giới Lạng Sơn.
Lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn thừa nhận, với việc hơn 4.000 xe tải chở nông sản vẫn đang ùn tắc tại cửa khẩu gây áp lực lớn đối với địa phương.
Bởi hầu hết lái xe đường dài đều từ vùng dịch đi ra, nguy cơ mắc Covid-19 và lây lan ra cộng đồng là rất cao.
Trong 2 ngày qua, duy nhất tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị huyện Cao Lộc thông quan chừng 100 đến 200 xe chở nông sản.
Tại cửa khẩu Chi Ma, huyện Lộc Bình, nông sản chưa được đưa sang Trung Quốc.
Tại cửa khẩu Tân Thanh, huyện Văn Lãng, cùng năm cửa khẩu phụ khác vẫn chưa có hoạt động giao thương.
Chính vì vậy, lượng ô tô nông sản trái cây vẫn tiếp tục đổ về hướng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Tại bãi trung chuyển Bản Liếp, xã Phú Xá, huyện Cao Lộc vẫn còn trên 1.300 xe container đổ đậu.
Những tài xế ở đây, ít thì 2 đến 3 ngày, nhiều thì cả tuần nay chưa tắm vì thiếu nước.
Tranh thủ trưa nắng hanh, ấm áp, mọi người rủ nhau vệ sinh thân thể ở góc kính.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn Hồ Tiến Thiệu thừa nhận đây là một áp lực rất lớn đối với Lạng Sơn.
Bởi hầu hết lái xe đường dài đều từ vùng dịch đi ra, nguy cơ mắc bệnh lây lan Covid-19 ra cộng đồng là rất cao.
Chúng tôi phải xây dựng bố trí một loạt chỗ ở cho lái xe, vì nếu để họ tự do ra ngoài cộng đồng thì sẽ làm lây lan dịch bệnh.
Quản lý được họ, ăn uống ngủ nghỉ tại chỗ, sử dụng các cơ sở vật chất sẵn có là yên tâm hơn cả, ông Thiệu nói.
Về an ninh trật tự, Lạng Sơn đã tăng cường lực lượng chức năng, công an, biên phòng, dân quân, kiểm tra kiểm soát.
Nhắc nhở lái xe thực hiện tuân thủ quy định phòng chống dịch, cấm các tệ nạn rượu chè, cờ bạc.
Sự việc hàng ngàn công hàng ùn ứ cửa ngõ có nguy cơ sắp đổ bỏ, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng các bộ ngành liên quan đã báo cáo chính phủ nỗ lực tìm các giải pháp.
Sau khi có ý kiến của chính phủ, các bộ ngành trung ương tỉnh Lạng Sơn đã có những động thái để sớm cải thiện tình hình.
Bước đầu, tỉnh triển khai việc khảo sát lắp đặt thêm các trạm khử khuẩn theo yêu cầu của phía bạn từ chiều ngày 21 tháng 12.
Ông Hoàng Khánh Duy, Phó trưởng ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn cho biết.
Thiết kế ban đầu của khu phi thuế quan chỉ đáp ứng cho nhu cầu ăn nghỉ của 400 người.
Khi xe tải ùn ứ tăng đột biến lên đến hàng nghìn người, ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu đã lắp đặt 23 nhà vệ sinh công cộng.
Phục vụ nước nóng và tắm miễn phí 24 trên 24 giờ. Chiều tối hàng ngày.
Ban quản lý dự trữ thêm 18.000 lít nước phục vụ nhu cầu vệ sinh của các lái xe.
Để chia sẻ khó khăn với các doanh nghiệp và lái xe, tỉnh Lạng Sơn đã quyết định miễn phí điều trị cho lái xe không may nhiễm Covid-19.
Và tiếp tục giảm phí sử dụng hạ tầng các cửa khẩu, giảm giá nhiều loại dịch vụ tại cửa khẩu Tân Thanh.
Cụ thể, tỉnh Lạng Sơn sẽ giảm phí sử dụng công trình kết cấu hạ tầng, công trình dịch vụ.
Tiện ích công cộng trong khu vực cửa khẩu trên địa bàn tỉnh, giảm 10% đối với phương tiện vận tải chở hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu.
Giảm 5% đối với phương tiện vận tải chở hàng hóa kinh doanh theo loại hình tạm nhập tái xuất, hàng hóa tạm xuất tái nhập.
Hàng hóa chuyển khẩu, hàng hóa của nước ngoài gửi kho ngoại quan xuất khẩu, hàng hóa quá cảnh, hàng hóa chuyển cảng, hàng hóa có nguồn gốc nước thứ ba.
Tỉnh Lạng Sơn cũng giảm giá dịch vụ cửa khẩu Tân Thanh, giảm 20% giá dịch vụ xe ra vào bến xe đối với tất cả loại phương tiện.
Từ ngày 25 tháng 12 năm 2021 đến ngày 31 tháng 3 năm 2022.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn, công ty cổ phần vận tải thương mại Bảo Nguyên cũng hỗ trợ giảm giá dịch vụ.
Phương tiện vận tải lưu ngày đêm tại bến xe hàng hóa xuất nhập khẩu cửa khẩu Tân Thanh cho các doanh nghiệp từ 20 đến 70.
Việc điều chỉnh giảm phí sử dụng hạ tầng các cửa khẩu, giá dịch vụ tại cửa khẩu Tân Thanh của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp xuất khẩu hàng hóa trong tình hình ủng tắc hàng hóa và dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Và giải quyết được phần nào khó khăn cho các doanh nghiệp khi tình trạng ung tắc nông sản vẫn tiếp tục diễn ra.
Do Trung Quốc siết chặt việc thông thương với lý do phòng chống dịch.
Quý vị thân mến, Phó Cục trưởng Cục Hải quan Lạng Sơn đã đề xuất vận chuyển bằng đường tàu hỏa cũng là một giải pháp hợp lý.
Nếu như muốn việc xuất khẩu nhanh chóng hơn trong bối cảnh này.
Bên cạnh đó, các bộ, ban ngành địa phương cùng doanh nghiệp, nhà sản xuất cũng phải lên những phương án khác.
Để nhanh chóng giải quyết tình trạng ùn ứ kéo dài này.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi tin tức trên kênh Sức Khỏe Đời Sống.
Quý vị có thể like, subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những thông tin.
Thú vị quý vị nhé.